Sau khi đi kiểm tra một số nhà máy thuộc Trung tâm Nhiệt điện Duyên Hải tại tỉnh Trà Vinh, sáng ngày 8 tháng 9, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã nghe báo cáo chi tiết về tình trạng thiếu điện tại miền Nam và chỉ đạo những giải pháp để khắc phục.
Sau khi nghe báo cáo của các bộ, ngành và tỉnh Trà Vinh, Phó Thủ tướng chỉ đạo ngành điện cần đẩy nhanh tiến độ xây dựng các nhà máy nhiệt điện trong khu vực, đưa vào phát điện đúng tiến độ như Vĩnh Tân 1, Long Phú 1, Sông Hậu 1.
Thống nhất với đề xuất của EVN là khẩn trương xây dựng đường dây 500 kV từ Vũng Áng, Dốc Sỏi, Pleiku nhằm tăng thêm khả năng truyền tải điện từ miền Bắc, miền Trung vào miền Nam để giảm thiểu tình trạng thiếu điện và giảm được sản lượng điện phải huy động từ các nhà máy nhiệt điện dầu.
Phó Thủ tướng giao Bộ Tài nguyên Môi trường đánh giá tình hình tác động môi trường do khói, bụi, xỉ thải từ nhà máy nhiệt điện, đồng thời chỉ đạo việc lắp đặt các thiết bị quan trắc môi trường.